Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Ban tổ chức cuộc thi Hoa hậu Bản sắc Việt toàn cầu năm 2016 đã có văn bản gửi các cơ quan báo chí.
Đính chính lại thông tin trả lời trong cuộc họp báo về việc thí sinh dự thi có được phẫu thuật thẩm mỹ hay không.
Sau khi một số phóng viên đặt câu hỏi với ban tổ chức về việc ở cuộc thi Hoa hậu Bản sắc Việt toàn cầu năm nay.
Có cho phép thí sinh phẫu thuật thẩm mỹ hay không?
Khi mà thí sinh tuyển chọn lại đến từ nhiều quốc gia khác nhau.
Ngay trong buổi họp báo, ban tổ chức cho biết đã không đưa yếu tố phẫu thuật thẩm mỹ vào thể lệ cuộc thi.
Với mục đích thu hút nhiều hơn nữa các người đẹp Việt đang sinh sống ở nước ngoài tham gia.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết, mỗi sự kiện văn hóa đều hướng đến giá trị chân thiện mỹ.
Do vậy, chúng ta luôn phấn đấu để những sự kiện văn hóa phát huy những giá trị tốt đẹp.
Đồng thời định hướng cho cuộc thi đúng với tên gọi giữ gìn bản sắc Việt.
Bởi cuộc thi mang tầm cỡ quốc tế, cùng sự đa dạng của thí sinh Việt kiều ở nhiều quốc gia khác nhau.
Cuộc thi cũng nhằm tôn vinh và quảng bá vẻ đẹp trí tuệ tài năng của người phụ nữ Việt Nam đến với bạn bè quốc tế.
Giúp thế giới hiểu hơn về đất nước và con người Việt Nam, qua đó thúc đẩy nền du lịch của nước nhà phát triển.